trung tâm này tư vấn đăng ký qua mạng để lấy mã số gia sư
khi nào có lớp phù hợp thì trung tâm sẽ gọi lại chứ không cần phải đến trung tâm
Khi nào có lớp phù hợp thì trung tâm sẽ gọi lại, chứ không cần phải đến trung tâm.

trung tâm nằm trên tầng ba của một căn nhà không biển quảng cáo

Thông tin trên fanpage của em check lại rồi em sẽ tìm mã phù hợp nếu.

Chị nhé. À, thế tức là liên lạc qua Facebook đúng không ạ?
Vâng, đúng rồi ạ. Chứ còn em cũng không cần phải đến trung tâm đúng không? Dạ đúng rồi, đúng rồi ạ. Theo địa.
phí của bên trung tâm em sẽ là bốn mươi năm và phí của nhà nguồn đầu tiên

bên em là hợp đồng chị dạy lớp cấp một thôi
Có chất lượng cao như lời.
Quảng cáo. Tiếp tục đến một trung tâm.
Gia sư trên đường Phạm Tuấn Tài, Cầu Giấy. Chúng tôi được hướng dẫn phải.
các sinh viên xem cái tâm lý của những học sinh

Kiến thức. Chỉ cần các gia sư.
Khẳng định về kiến thức dạy học của mình qua bài.

Sách gia sư của các trung tâm.
Tại một trung tâm gia sư ở quận Thanh Xuân.
Chỉ một tờ giấy A4 dán ở cửa.
Hướng dẫn lên trung tâm gia sư ở tầng 1 của một căn nhà ở đường Hạ Đình.
Bên ngoài không có biển quảng cáo.
Chỉ đến khi vào văn phòng.
Chúng tôi mới thấy một bảng tên Trung tâm Gia sư Hà Nội.
Với phương châm uy tín, chất lượng, chuyên nghiệp.
Vậy thực chất trung tâm này có hoạt động đúng với dòng chữ trên?
Liệu đây có phải là nơi đáng để các bạn sinh viên
Những người xin việc đặt niềm tin.
Chúng ta phải hiểu rằng là các cái trung tâm gia sư.
Nó phải nằm ở dưới dạng là hình thức một công ty.
Là một công ty có chức năng giới thiệu việc làm.
Thứ hai nữa là gì, là nó phải là một cái trung tâm có uy tín.
Thậm chí là có thể do một cái tổ chức nào đó trong một cái trường đại học nào đó đứng ra tổ chức.
Thế thì chúng ta thấy rằng là thứ ba nữa là chúng ta phải thấy rằng là.
Về nguyên tắc là chúng ta sẽ chỉ nộp tiền khi chúng ta kiếm được việc làm.
Tôi cho rằng là cái việc mà chúng ta ứng trước cái khoản tiền.
Mà chúng ta chưa biết rằng là cái công việc chúng ta sẽ được thực hiện như thế nào.
Thì đấy là một rủi ro đối với các bạn.
Theo quan sát chúng tôi thấy.
Tại đây cũng có cả 2 đến 3 người.
Thay nhau liên tục gọi điện từ các danh sách tên.
Số điện thoại, địa chỉ có sẵn.
Theo nhiều thông tin chúng tôi có được.
Thì những danh sách này thường được các trung tâm mua từ những người bán data khách hàng trên mạng.
Chỉ cần lên mạng tìm mua data dữ liệu khách hàng.
Với nhiều từ khóa mua data khách hàng.
Danh sách khách hàng miễn phí.
Danh sách khách hàng tiềm năng.
Và như vậy thì sẽ không khó để những nơi như trung tâm gia sư này.
Có được cả list danh sách khách hàng.
Nghiêm trọng nhất đó là những thông tin cá nhân.
Mà theo quy định.
Được pháp luật bảo vệ.
Thì hiện nay là chúng ta bị trao đổi mua bán.
Một cách tràn lan mà chúng ta không hề kiểm soát được.
Và cái hậu quả nhãn tiền đó là.
Hàng ngày chúng ta phải nhận rất nhiều các cái cuộc gọi.
Mà không mong muốn và bị làm phiền trong cuộc sống.
Cao hơn nữa là những cái số liệu.
Dữ liệu cá nhân của chúng ta.
Ví dụ như số điện thoại, ngày sinh.
Hoặc là những cái dữ liệu thông tin về việc trao đổi ngân hàng.
Mà chúng ta lụi ra thì chúng ta cũng là.
Miếng mồi ngon cho những cái.
Hoạt động là lừa đảo trực tuyến.
Những cái thông tin khách hàng ấy.
Mà những cái hacker mà có những ý định xấu ấy.
Có thể lấy được thì họ có thể lấy được từ rất là nhiều cách.
Họ có thể lấy trực tiếp từ chính những khách hàng.
Do những sự bất cẩn của khách hàng đó.
Hoặc là họ có thể lợi dụng những cái yếu điểm.
Những sơ hở ở trong hệ thống của những cái đơn vị.
Cung cấp dịch vụ cho khách hàng để mà họ hack.
Họ lấy được những cái dữ liệu của khách hàng đấy ra.
Hoặc là họ cũng có thể thực hiện những cái chiêu trò lừa đảo.
Để mà khách hàng cung cấp thông tin trực tiếp cho họ luôn.
Ở bảng quảng cáo thì có tên là Trung tâm Gia sư Hà Nội.
Thế nhưng trong các hợp đồng của trung tâm ký với người xin việc.
Lại là một cái tên khác.
Phương thức hoạt động của các trung tâm gia sư đang dần được hé lộ.
Tiếp theo những chiêu trò đó là gì?
Những hứa hẹn của trung tâm gia sư có trở thành hiện thực?
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Chúng tôi sẽ làm rõ những thông tin này.
Giữa tháng 11 năm 2013.
Bảo mẫu đánh chết bé trai 18 tháng tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 17 tháng 12 năm 2013.
Bé gái bị tủ đè chết tại một trường mầm non ở Thái Nguyên.

Nhốn nháo là tất cả những gì chúng tôi.
Ghi nhận được trong một trường mầm non tư thục.
Tại khu công nghiệp Từ Sơn, Bắc Ninh.
Gọi là trường mầm non.
Nhưng thực chất chỉ là một gian nhà chưa đầy 50 m hai.
Được ngăn tạm bợ thành hai phòng.
Để trông giữ trẻ từ 6 tháng đến 24 tháng.
Phụ huynh chỉ cần bỏ tiền.
Là sẽ có bảo mẫu trông cả ngày cả đêm.
Mà không cần thông qua bất cứ thủ tục nào.
Việc trông giữ tất cả các em bé chỉ từ 6 tháng tuổi này.
Là do một cụ già đã ngoài 60.
Là mẹ của chủ cơ sở.
phải phải bé
Điều kiện thành lập trường mầm non tư thục thì trình độ của giáo viên và nhân viên được quy định rõ.
Trình độ chuẩn được đào tạo của giáo viên mầm non là có bằng tốt nghiệp trung cấp sư phạm mầm non.
Trình độ chuẩn được đào tạo của nhân viên y tế học đường, kế toán là có bằng tốt nghiệp trung cấp theo chuyên môn được giao.
Chính vì vậy, dịch vụ này khiến không ít người tỏ ra nghi ngờ về chất lượng.
Theo đại diện Cục Trẻ Em, tại nhiều khu công nghiệp hiện nay vẫn tồn tại một nghịch lý.
Có hàng nghìn công nhân với hàng nghìn trẻ, nhưng lại thiếu điều kiện là những trường mầm non công.
Trong khi đó, hàng loạt các nhóm trẻ, lớp trẻ, trường tư thục xuất hiện với nhiều cơ sở chưa đảm bảo an toàn cũng như chất lượng. Có thể nói thì trong cái thời gian vừa qua thì là đã có những cái.
Quy định liên quan đến cái điều lệ hoạt động của trường mầm non, nhưng mà tuy nhiên thì cái việc quản lý các cái nhóm trẻ gia đình, các cái nhóm trẻ mầm non tư thục.
Ở một số địa phương thực hiện chưa được đầy đủ, chưa được nghiêm túc.
Xã Kim Trung, khu công nghiệp Bắc Thăng Long, Hà Nội.
Mặc dù là địa bàn sinh sống của hàng trăm hộ công nhân, nhưng tại đây chỉ mới có hai trường mầm non công và có tới 14 nhóm trẻ độc lập.
Việc trẻ được đi học tại trường mầm non công trở thành khao khát của nhiều gia đình những công nhân tại Kim Trung.
Là công nhân một công ty điện tử, thời gian chị Mai được ở nhà chăm sóc con nhỏ như thế này là rất hiếm.
Mặc dù trên địa bàn có tới 14 nhóm trẻ độc lập và trường mầm non tư thục, nhưng chị Mai vẫn muốn gửi con vào một trường mầm non công. Ở trường tư thì thực sự là chị không muốn cho con học ở đấy vì là những cái.
mặc dù trên địa bàn có tới mười bốn nhóm trẻ độc lập và trường mầm non công
Giống như chị Mai, bà Bích cũng cùng một tâm trạng lo lắng khi sắp phải gửi cháu vào nhà trẻ. Cũng muốn là gửi cháu vào cái trường công để cho nó đảm bảo, cũng lo bởi vì là chúng tôi là dân ở đến trọ.
Nhóm trẻ là hình thức tổ chức trông giữ trẻ từ 3 tháng tuổi đến 6 tuổi, không phụ thuộc vào bất kỳ trường mầm non, trường mẫu giáo nào.
Những nhóm trẻ, lớp mẫu giáo độc lập như thế này được đặt trong khu dân cư hoặc ngay trong các hộ gia đình.
m hai là diện tích sân chơi của hơn 200 trẻ.
Mặc dù chật trội, nhưng theo đánh giá của cơ sở.
Thì sân chơi này còn là có không gian hơn nhiều so với các nhóm trẻ khác.
Do hạn chế về diện tích, đồ chơi cũng không được đầu tư.
Việc trẻ chen chúc, xô đẩy, thậm chí là cả leo trèo nguy hiểm như thế này vẫn thường xuyên diễn ra.
Mặc dù đã thành lập được 7 năm, nhưng suốt những năm qua, hàng trăm trẻ em tại nhóm trẻ này vẫn phải dùng chung một nhà vệ.

Diện tích tôi thuê thì khá là rộng, nhưng vì họ không cho phép để đào lắp thêm các khu vệ sinh.
Vì vậy là tôi vẫn chưa được lên trường là do mới chỉ được phép làm một khu vệ sinh.
Và còn một số hạn chế nữa, đó là họ không cho sửa chữa.
Vì vậy bắt phải theo khuôn viên của nhà nước đã làm như thế nào thì mình phải làm theo thế.
Tiếp tục tìm hiểu về các nhóm trẻ tư.
Thì hạn chế không chỉ dừng lại ở việc không có không gian.

Tòa nhà 7 tầng này chính là một nhóm trẻ được cấp phép.
Tuy nhiên, tại thời điểm chúng tôi ghi hình, sự mất an toàn cho trẻ hiện hữu ở khắp mọi nơi.
Lối lên dựng đứng hiểm trở, lại xuất hiện nhiều dị vật như thế này.
Đến người lớn cũng có thể trượt ngã.
Thì tai nạn có thể xảy ra với các em nhỏ bất cứ lúc nào.
Các lớp học khép kín ngột ngạt.
Thế nhưng không thể tìm thấy bất cứ thiết bị phòng cháy chữa cháy nào.
Vị trí để bình chữa cháy là ở trên tầng 7 ạ. Vâng. Các cái phòng như này không có lắp đặt các cái bình chữa cháy ạ? Vâng, đúng rồi.
Và khi được hỏi về trình độ chuyên môn.
Người tự nhận là giáo viên cũng trả lời rất ấp úng.
Học từ trung cấp ra và có bằng ạ. Trung cấp.
Hiện tại em vừa theo học vừa làm.
Em học trung cấp sư phạm mầm non.
Ở chỗ văn phòng của cô Thương Mơ.
Hiện tại em đang theo học thì chưa có bằng.
Có những giáo viên mà được các cái cơ sở mầm non nhận.
Để làm cái việc là trông và chăm cái lứa tuổi rất là nhỏ.
Thì chưa có đủ những cái kiến thức.
Những cái kỹ năng chưa được đào tạo.
Qua những cái bậc quy định của bên ngành giáo dục và đào tạo.
Thiếu vắng những ngôi trường thực sự chất lượng và an toàn.
Là một hiện trạng xảy ra ở nhiều khu công nghiệp.
Khi việc đầu tư và quản lý giáo dục mầm non vẫn còn bị bỏ ngỏ.
Thì việc trẻ em đến trường trong độ tuổi bắt đầu hình thành nhận thức.
Nhưng phải học tập và hoạt động trong môi trường thiếu an toàn.
Vẫn.